Tiếp tục thông tin về tình hình căng thẳng tại dải Gaza.
Trong một diễn biến mới nhất, truyền thông Israel đưa tin phong trào Hồi giáo Hamas.
Đã sát hại khoảng 260 người tham dự lễ hội âm nhạc Nova tại miền nam Israel.
Trong cuộc tấn công ngày bảy tháng 10.
Theo nguồn tin trên, lễ hội âm nhạc Nova được tổ chức ngoài trời với sự tham dự của khoảng 3.000 người.
Đã rơi vào cảnh hỗn loạn khi các tay súng Hamas tràn vào xả súng, truy đuổi những người bỏ chạy.
Người phát ngôn của cơ quan cứu hộ Israel cho biết đã tìm thấy thi thể của 260 người.
Tại khu vực hiện trường cạnh nông trang Reim gần dải Gaza.
Trong khi đó, một số người tham gia lễ hội âm nhạc Nova đã bị bắt làm con tin.
Trong một diễn biến liên quan, hãng tin Al Jazeera cho biết Israel đã triển khai 100.000 quân dự bị gần dải Gaza.
Để phục vụ cuộc giao tranh đang diễn ra với phong trào Hồi giáo Hamas ở dải Gaza.
Hãng tin AFP dẫn thông báo của lực lượng phòng vệ Israel cho biết.
Trong đêm 8 tháng 10, không quân và pháo binh của nước này đã tấn.
Công hơn 500 mục tiêu của Hamas và nhóm vũ trang Hồi giáo Jihad tại dải Gaza.
Tính đến ngày 9 tháng 10, hơn 700 người Israel thiệt mạng, khoảng 1.200 người khác bị thương do các cuộc tấn công của Hamas.
Trong khi đó, phía Israel công bố con số thiệt hại về người ở dải Gaza do đợt tấn công trả đũa của phía Israel đã lên tới 410.
Trong đó có 78 trẻ em, 41 phụ nữ và hơn 2.300 người bị thương.
trong khi đó phía israel công bố con số thiệt hại về người ở giải gaza